Còn tại Đà Nẵng vào chiều qua, trạm biên phòng Mân Quang, Bộ đội biên phòng thành phố Đà Nẵng đã tiếp nhận 9 thuyền viên bị nạn trên tàu cá DNA 90652 do anh Ngô Văn Mua là chủ tàu kiêm thuyền trưởng.
Trước đó vào khoảng 18 h ngày 28 tháng 4, trong lúc tàu cá DNA 90652 TS cùng với 9 lao động đang hành nghề trên vùng biển tại tọa độ 17 độ 17 phút độ Vĩ Bắc, 107 độ 58 phút độ Kinh Đông.
Thì bị một chiếc tàu sắt không rõ số hiệu, dạng tàu chở hàng nhưng trên tàu không có hàng hóa, lườn tàu màu đỏ, phía trên có màu xanh đen, đâm vào làm cho tàu bị chìm tại chỗ rồi bỏ chạy.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng thành phố Đà Nẵng đã thông báo cho các tàu cá hoạt động gần khu vực đến cứu giúp.
Ngay sau đó, thì toàn bộ thuyền viên trên tàu DNA 90652 TS đã được tàu cá DNA 90780 TS của ông Lê Tám trục vớt và đưa về trạm biên phòng Mân Quang.
Hiện vụ việc đang được điều tra.
Thông tin về tội phạm ma túy.
Một đối tượng vận chuyển số lượng lớn ma túy đã nổ súng chống trả quyết liệt lực lượng vây bắt, vừa bị công an tỉnh Lạng Sơn bắt giữ.
Vào ngày 29 tháng 4, phát hiện đối tượng Trần Bá Đức sinh năm 1982, trú tại Tứ Kỳ, Hải Dương, điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 12A 062.
Chạy theo hướng Lạng Sơn Hà Nội có dấu hiệu nghi vấn.
Tổ công tác phòng cảnh sát giao thông đã ra lệnh dừng xe để kiểm tra.
Nhưng đối tượng đã tăng ga trốn chạy.
Khi đến đường Sương Giang, thị trấn Hữu Lũng, Trần Bá Đức do không làm chủ được tốc độ, xe đã lao sang vệ đường và bị lật nghiêng.
Đối tượng Trần Bá Đức đã mở cửa thông gió, cầm vũ khí chạy trốn vào khu dân cư và nổ súng chống trả quyết liệt lực lượng vây bắt.
Sau hơn 4 giờ đấu trí, đến 18 giờ 15 phút, các lực lượng đã khống chế bắt giữ đối tượng, đảm bảo tuyệt đối an toàn cho người dân.
Khám xét người và xe ô tô của đối tượng, phát hiện thu giữ khoảng 3 kg các cục tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá, một khẩu súng K54 trong đó có 5 viên đạn, một khẩu súng côn, 4 thanh kiếm, 5 điện thoại di động, một máy tính bảng và hơn 21 triệu đồng.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Trần Bá Đức tại phường Hoàng Văn Thụ đã phát hiện thu giữ thêm 4 bánh heroin, khoảng 1 kg nghi là ma túy, 500 viên nén nghi là ma túy tổng hợp, 200 g cỏ mỹ, một bộ khuôn ép ma túy, 800 triệu đồng, 3 khẩu súng với 163 viên đạn, hai quả lựu đạn.
Ba cân điện tử và nhiều tăng vật có liên quan. Kết quả đấu tranh ban đầu, Trần Bá Đức đã thừa nhận các vật chứng nghi là chất ma túy nói trên đều là chất ma túy. Đây là chiến công thể hiện tinh thần dũng cảm, mưu trí của lực lượng công an tỉnh Lạng Sơn trong đấu tranh trấn áp tội phạm ma túy.
Sau một thời gian lập án đấu tranh, Công an tỉnh Lạng Sơn đã phá thành công chuyên án, bắt giữ 14 đối tượng, thu giữ hơn 2 bánh heroin, hơn 12 kg ma túy tổng hợp các loại, 3 kg cỏ Mỹ, một khẩu súng quân dụng và nhiều tăng vật liên quan. Chặt.
Mua bán vận chuyển ma túy liên tỉnh xuyên quốc gia với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Sau 2 tháng áp dụng các biện pháp nghiệp vụ nắm bắt quy luật hoạt động phạm tội của các đối tượng trong chuyên án, ngày 19 tháng 1 năm 2016, ban chuyên án đã nhận được thông tin các đối tượng sẽ tiến hành giao dịch mua bán ma túy với nhau với số lượng lớn. Đến 23 giờ cùng ngày,

hai gói ma túy đá trọng lượng chín trăm tám mươi sáu gram một xe mô tô bảy mươi bảy triệu đồng tám nhân dân tệ và một số tăng vật khác
ba gói ma túy đá trọng lượng chín trăm tám mươi sáu gram một xe mô tô bảy nhân dân tệ và một số tăng vật khác
Sau khi đối tượng Vi Văn Lịch bị bắt, đối tượng khác trong chuyên án đã đứng ra thiết lập đường dây mới, lôi kéo bạn bè tin cậy để tiếp tục buôn bán ma túy, vận chuyển từ Trung Quốc về Lạng Sơn rồi đưa đi Hải Phòng tiêu thụ.
Tiếp đến ngày 12 tháng 4, tại km số 30 quốc lộ 1A thuộc xã Vân Thủy, huyện Chi Lăng, đã bắt quả tang 4 đối tượng cùng trú tại thành phố Hải Phòng.
Tang vật thu giữ là 12 viên nén ma túy, 4 túi ma túy tổng hợp, 3 kg cỏ Mỹ. Khám xét nơi ở của đối tượng, thu giữ thêm 1 kg ma túy tổng hợp.
Mở rộng án, thi hành lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Nguyễn Thị Quy và Lương Thị Thu Trang. Quá trình phá án thì chúng tôi thấy rằng là trong cái đường dây này có rất nhiều nhánh và đưa đi nhiều tỉnh, cho nên chúng tôi đã tham mưu cho lãnh đạo công an tỉnh là tiếp tục coi như là áp dụng các biện pháp nghiệp vụ của ngành công an để chúng ta.
Điều kiện mà phát hiện, xác minh các cái đối tượng từ cái đối tượng cầm đầu đến các cái đối tượng vận chuyển và đặc biệt là các cái đối tượng tiêu thụ ở các tỉnh phía sau, để khi phá án thì chúng ta vừa tổ chức phá án nhưng mà vừa tổ chức áp dụng các biện pháp để khống chế các đối tượng kịp thời khám xét, thu giữ vật chứng, không để cho đối tượng tiêu hủy cũng như không để cho các đối tượng trong đường dây chạy trốn.
Trong quá trình đấu tranh chuyên án đã thu được cả vũ khí nóng, điều đó cho thấy sự liều lĩnh, manh động và tính chất đặc biệt nghiêm trọng của tội phạm này.
Các đối tượng trong đường dây có sự câu kết chặt chẽ với nhau, phân công trách nhiệm từng công đoạn, số lượng ma túy vận chuyển lớn.
Các đối tượng thường trú tại nhiều tỉnh thành khác nhau, một số đối tượng sinh sống tại khu vực biên giới, thông thạo địa hình và sử dụng nhiều thủ đoạn cực kỳ tinh vi để vận chuyển ma túy chót lọt đi tiêu thụ.
Đến thời điểm này, ban chuyên án đã bắt giữ 14 đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ nhiều tăng vật.
Hiện chuyên án vẫn đang được tiếp tục điều tra mở rộng để truy bắt những đối tượng liên quan, bóc gỡ tận gốc đường dây ma túy xuyên biên giới.
Liên quan đến vụ du khách người Malaysia tử vong trong khách sạn trên đường Bùi Viện, phường Phạm Ngũ Lão, quận 1, tp Hồ Chí Minh.
Công an quận 1 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tiến hành truy xét nghi can liên quan đến cái chết của du khách Mo Aza bin Abdul Wahab, 33 tuổi, quốc tịch Malaysia để phục vụ công tác điều tra.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 19 h ngày 27 tháng 4.
Phát hiện Mo Aza bin Abdul Wahab nằm chết trên giường, dưới sàn có nhiều vết máu.
Công an quận 1 đã tiến hành khám nghiệm hiện trường để làm rõ nguyên nhân.
Theo tường trình của chủ khách sạn, ngày 23 tháng 4, Moaza bin Abdul Wahab cùng Mohammad Zufais bin Khalid, 32 tuổi, quốc tịch Malaysia, đến thuê phòng trên lầu 1 để lưu trú.
Vào tối ngày 26 tháng 4, cả hai du khách xuống quầy lễ tân mượn hộ chiếu để mua vé máy bay về nước.
Và khoảng nửa giờ sau thì cả hai du khách trở lại khách sạn và lên phòng.
Được ít phút, nhân viên lễ tân thấy Mohammad Jufais bin Khalid xách theo giỏ sách vội vã rời khách sạn.
Hiện công an quận 1 đang tiến hành truy xét nghi can Mohammad Zufaid bin Khalid để điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mỏ Cầy Nam, tỉnh Bến Tre cho biết đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam Phạm Duy Thanh, chú phường Phú Khương để điều tra hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào khoảng 9 giờ ngày 26 tháng 4, Thanh điều khiển xe mô tô đến khu vực ngã tư.
Đường Bùi Quang Chiêu thuộc thị trấn Mỏ Cày, phát hiện chị Huỳnh Thanh Tuyền đang bán trái cây tại đây.
Trên vai mang túi sách, bên trong có hơn 2,5 triệu đồng và một điện thoại di động.
Lợi dụng lúc bị hại mất cảnh giác, Thanh một tay lái xe, một tay giật túi xách của chị Tuyền, sau đó phóng xe tẩu thoát.
Nhận được tin báo, lực lượng công an thị trấn Mỏ Cầy đã nhanh chóng truy đuổi và bắt giữ được đối tượng Phạm Duy Thanh cùng tăng vật.
Bước đầu Thanh khai nhận trước đó đã thực hiện thành công một vụ cướp giật túi xách của người đi đường tại thành phố Bến Tre.
Tại tỉnh Bình Định, thời gian vừa qua, nhờ quản lý chặt chẽ nên hoạt động dịch vụ cầm đồ trên địa bàn đã đi vào nề nếp và góp phần phòng chống tội phạm rất hiệu quả.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Bình Định.
Đây là đối tượng Võ Quang Thắng.
Sinh năm 1989, chú xã Phước An, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định, là đối tượng trộm cắp tài sản bị người dân bắt cùng với tang vật giao công an xử lý.
Thắng trộm chiếc xe máy hiệu Exciter tại huyện Tây Sơn rồi chạy vào thành phố Quy Nhơn.
Phát hiện dưới yên xe có giấy đăng ký xe nên đã sử dụng chứng minh nhân dân giả, mang chiếc xe đến một cửa hiệu cầm đồ, hòng kiếm được số tiền 20 triệu đồng. Rất may gặp.
Giác, mưu trí nên Thắng đã sa lưới pháp luật. Cầm tới tiệm cầm đồ ở Võ Văn Dũng, chủ tiệm kêu cầm được nhưng phải đi công chứng 2-3 triệu. Nhưng ra tới công chứng thì cầm không, công chứng không được, kêu là chứng minh giả nên là không cầm, nên là hai anh em đi về. Về tới nửa đường thì anh chủ tiệm cầm đồ dừng một tiệm xe nào đó ở đường Nguyễn Thái Học rồi kêu thằng đây là ăn trộm, nên xong chỉ em chạy được một vòng vòng xong rồi bắt đưa về.
Theo thống kê của Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Bình Định.
Những năm gần đây, hoạt động kinh doanh của 209 cơ sở dịch vụ cầm đồ trên địa bàn tỉnh ngày càng đi vào nề nếp.
Phần lớn các cơ sở chấp hành đầy đủ quy định của pháp luật về điều kiện an ninh trật tự.
Nhiều cơ sở chủ động cung cấp thông tin về những biểu hiện nghi vấn, giúp công an kịp thời xác minh, xử lý nhiều vụ việc vi phạm pháp luật.
Ví dụ như là khi nó cầm xe thì buộc phải có cái chứng minh gốc như cà vẹt gốc.
Thì mình phải coi cái chứng minh, nếu mà có đúng con dấu ở trên cái chứng minh.
Nếu mà mình nghi ngờ là mình phải trực tiếp điện công an gần nhất, công an phường, để công an phường xuống giữ đối tượng lại.
Ngoài cái nhiệm vụ kinh doanh của các cơ sở dịch vụ cầm đồ theo quy định của nhà nước.
Thì cái lực lượng này.
Chỉ có xu hướng xảy ra cục bộ vào thời điểm chiều tối và đêm.
Nhiệt độ là từ 24 đến 37 độ, vùng núi phía Tây còn cao hơn.
Tại Nam Trung Bộ, từ ngày mùng 1 đến ngày mùng 3 tháng 5, thời tiết ổn định, ngày nắng với mức nhiệt tăng dần từ Bắc vào Nam.
Mưa có chăng chỉ xảy ra cục bộ vào thời điểm chiều tối, nhiệt độ từ 25 đến 37 độ.
Rất thuận lợi cho các hoạt động du lịch dài ngày của quý vị và các bạn.
Các tỉnh Tây Nguyên, trời mây thay đổi, ngày nắng.
Có nơi có nắng nóng. Về chiều tối, khu vực xuất hiện những cơn mưa dông cục bộ, phần nào làm dịu bớt cái oi nóng vào ban ngày.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 22 đến 36 độ.
Trong khi đó, hầu khắp khu vực Nam Bộ sẽ duy trì tình trạng nắng nhiều, không mưa, nắng từ sớm và nắng nóng tiếp tục xảy ra trên diện rộng.
Với nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 25 đến 37 độ.
Vì vậy, người dân cần lưu ý để có biện pháp bảo vệ sức khỏe của mình trong thời tiết nắng nóng.
Bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.